Công an quận 12 tiếp tục làm rõ vụ tai nạn xảy ra tại phường Tân Chánh Hiệp, quận 12 giữa xe ô tô 7 chỗ và nhiều xe máy khiến 4 người thương vong. Trước đó vào chiều ngày 8 tháng 12, xe ô tô 7 chỗ mang biển số 51F06274 khi gần đến bệnh
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé